Liên quan đến vụ cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai cho biết đang đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai truy tố 12 bị can.
Đây là vụ án lớn liên quan đến nhiều cán bộ công chức của ban quản lý và Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku.
Liên quan đến vụ án trên, mới đây Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố thêm 3 đối tượng vì liên quan trong việc hợp thức hóa hồ sơ, giấy tờ để biến đất lâm nghiệp thành đất thổ cư.
Tính đến thời điểm hiện nay, đã có 12 đối tượng bị khởi tố với các hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tham ô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ được tỉnh Gia Lai giao quản lý trên 9.000 hectare đất lâm nghiệp.
Nhưng đơn vị này đã buông lỏng quản lý để mất hơn 2.400 hectare, trong đó có 84.000 m hai bị lãnh đạo nhân viên của ban này chiếm dụng làm đất riêng.
Và nhiều diện tích trong số này đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.